Qua theo dõi hoạt động tại các chợ vào những ngày cuối tuần, tại một số chợ tập trung đông người dân mua sắm.
Khó thực hiện giãn cách tối thiểu 2 mét, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Sở Công Thương Đà Nẵng cũng đã đề ra giải pháp thực hiện giãn cách bằng việc chia tần suất đi chợ cho người dân.
Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đã đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố tổ chức phương án mỗi hộ gia đình đi chợ 3 ngày một lần.
Tương đương 10 phiếu một tháng.
Ủy ban nhân dân phường xã chịu trách nhiệm in ấn phiếu vào chợ theo màu sắc khác nhau để phân biệt ngày gửi đến các hộ gia đình.
Phiếu vào chợ chỉ có giá trị một lần một ngày một chợ bất kỳ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Các ban quản lý chợ có trách nhiệm lưu phiếu theo ngày để phục vụ quá trình điều tra dịch tễ khi cần thiết.
Đây là biện pháp nhằm hạn chế người dân đi chợ với mục đích thực hiện nghiêm giãn cách xã hội.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.